Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch bồi thường giải phóng mặt bằng dự án cảng hàng không quốc tế sân bay Long Thành, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã triển khai chi trả tiền bồi thường, hỗ trợ các hộ dân có đất nằm trong dự án thuộc diện giải tỏa.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân mà nhiều đối tượng đã tìm cách để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với hình thức chạy và tìm cách hợp thức hóa hồ sơ để người dân có thêm tiền đền bù.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Khi chính quyền thu hồi đất làm dự án sân bay Long Thành, nhiều hộ dân ở xã Suối Trầu, nay là xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, có đất, tài sản trên đất thuộc diện phải thu hồi và có một số trường hợp sẽ không được đền bù.
Trong đó có những hộ dân xây dựng chuồng gà sau năm 2015.
Biết được chủ trương này, Trần Quang Sơn, từng là phó trưởng ấp Suối Chầu Ba, xã Bình Sơn, huyện Long Thành, đã gặp hơn 10 hộ dân xây dựng chuồng gà sau thời gian được áp dụng đền bù.
Gợi ý mỗi hộ đưa 10 triệu đồng để Sơn tìm cách hợp thức hóa hồ sơ, giúp người dân có thêm tiền đền bù.
Tin lời Sơn, nhiều hộ đã đưa tổng cộng 60 triệu đồng để chạy hồ sơ đền bù.
Không nhận được đền bù như lời hứa, các hộ dân đã làm đơn tố giác đến cơ quan công an.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Quang Sơn để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện long thành đã ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam đoạt tài sản